Để phòng chống dịch bệnh COVID-19, kịp thời ngăn ngừa sự lây lan của virus SARS-CoV.
Hiện nay nhiều tỉnh thành trên cả nước đang áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội với những mức độ khác nhau.
Mặc dù có thể gây ra không ít khó khăn cho hoạt động kinh tế xã hội và đời sống của người dân.
Tuy nhiên, đây là biện pháp cần thiết và thực tế đã đem lại hiệu quả cao sau nhiều đợt phòng chống dịch.
Tuy nhiên, tại không ít địa phương thì sự lơ là, thiếu sâu sát, lúng túng trong phương pháp lãnh đạo chỉ đạo điều hành.
Cùng với sự thiếu ý thức của một bộ phận người dân đã khiến cho việc thực hiện các biện pháp giãn cách không nghiêm.
Khiến cho dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp, số ca lây nhiễm tăng nhanh.
Khi mà cả nước đều đang nỗ lực dồn sức để chống dịch thì việc này đang khiến cho đông đảo cư dân mạng bức xúc và lên án.
Bình Dương, địa phương mỗi ngày qua đều có số ca lây nhiễm cao, lên tới hơn 3.000 ca mỗi ngày.
Cả tỉnh đã áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thế nhưng đây lại là những hình.
Ảnh được ghi nhận cách đây chỉ vài ngày.
Người dân vô tư tập trung đá bóng, đá cầu mà không hề đeo khẩu trang.
Ngay sau đó, ngày 19 tháng 8, Bí thư Đảng ủy và Chủ tịch UBND phường Thuận Giao.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã bị tạm đình chỉ công tác kể từ ngày 19 tháng 8 đến ngày 17 tháng 9.
Do thiếu sâu sát, lúng túng trong phương pháp lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Việc xử lý kịp thời này đã nhận được sự đồng tình của cộng đồng mạng.
Và cho rằng đây là.
Cách răn đe tốt nhất đối với cán bộ nói chung, giúp họ nhận thức rõ hơn trách nhiệm để thực thi nhiệm vụ của mình.
Đây là lý do các ca mắc covid ngoài cộng đồng vẫn còn tăng cao hàng ngày.
Cách ly mà còn đá cầu, tám chuyện thì bao giờ mới hết dịch đây?
Cả người dân lẫn lãnh đạo phường đều đáng trách.
Ủng hộ việc xử lý nghiêm với cả cán bộ công chức, dịch đã ảnh hưởng rất lớn rồi mà cứ lơ là thì bao giờ mới hết.
Xử lý nghiêm, dân tin để cùng vượt khó trong cuộc chiến với kẻ thù vô hình này.
Trong đợt dịch lần này, tại một số địa phương như Nghệ An, Sóc Trăng, Đắk Lắk, Thừa Thiên Huế.
Cũng đã có không ít các trường hợp cán bộ ở cơ sở bị xử lý trách nhiệm khi chủ quan lơ là trong chỉ đạo công tác chống dịch.
Để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như lúc này, cần sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Vì vậy, đây là lúc những người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương cần phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phát huy cao độ vai trò của người đứng đầu. Đặc.
Ở cấp gần và sát với dân nhất. Với sự quyết liệt, linh hoạt và thực hiện các biện pháp mạnh mẽ để dịch bệnh sớm qua đi.
Đó cũng là mong mỏi của đông đảo cư dân mạng lúc này.
Chống dịch không thể chỉ dựa vào ý thức tự giác của người dân, tuyên truyền, hướng dẫn, tạo điều kiện, hỗ trợ hết mức.
Nếu còn không tuân thủ thì phải có biện pháp xử lý kịp thời để đạt mục tiêu chung của cả xã hội.
Hãy xem đây là thời chiến và cần giải pháp quyết đoán hơn mới có thể kiểm soát được dịch.
Trách nhiệm vẫn là các cấp lãnh đạo.
Rất mong các cán bộ lãnh đạo chỉ đạo nhiệt tình và kiên quyết hơn nữa trong việc phòng chống dịch.
Rất cần những sự quyết đoán, trách nhiệm để công tác chống dịch hiệu quả hơn, người dân an tâm hơn.
Dịch bệnh thế này, các cấp lãnh đạo càng phải sát sao với người dân hơn để kịp thời tuyên truyền, động viên, nhắc nhở.
Cũng cần quyết liệt hơn để các biện pháp phòng chống dịch có hiệu quả cao hơn.
Bên cạnh trách nhiệm của cán bộ, cư dân mạng vẫn tiếp tục kêu gọi tinh thần, ý thức của mỗi người dân.
Trong phòng chống dịch.
Thời gian qua, vẫn có không ít clip chia sẻ các hình ảnh về việc tụ tập đông người, vui chơi, giải trí.
Tại các địa phương là điểm nóng của dịch bệnh.
Điều này khiến nhiều cư dân mạng bức xúc và lập tức lên án những hành vi thiếu ý thức, thiếu trách nhiệm với cộng đồng này.
Vùng đỏ mà giao lưu thoải mái thế rồi thắc mắc tại sao bị nhiễm, tất cả là do ý thức của mỗi người.
Bản thân mỗi người cũng hãy nhìn nhận lại mình. Tôi thấy nhiều người họ quá vô tư một cách khó hiểu.
Như là xung quanh vẫn không có chuyện gì xảy ra.
Lân la đi tám chuyện và rủ dê hàng xóm nhậu hát.
Chính quyền đang cố gắng hết sức rồi, người dân cũng nên đồng lòng để chống dịch nhằm ổn định cuộc sống.
Những ngày này, dịch bệnh đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp trên cả nước.
Việc chống dịch không phải của riêng ai mà cần sự tham gia đồng lòng của cả hệ thống chính trị và mỗi người dân.
Bất cứ sự lơ là, chủ quan hay thiếu trách nhiệm, ý thức nào.
Cũng sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến nỗ lực chung trong công tác phòng chống dịch lúc này.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn.
Về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập đến trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay trên fanpage của truyền hình.